Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày hôm nay ngày 28 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 và hiện nay có tổng cộng 431 ca, trong đó 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành phố Đà Nẵng đang trong tình trạng nặng. Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, vào chiều ngày 27 tháng 7, Bộ Công an đã ra công điện gửi thủ trưởng các đơn vị thuộc Bộ, Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, ngăn chặn việc đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép, người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Cụ thể: 1. Công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc có hiệu quả điện số 479 DKHT ngày 29 tháng 4 năm 2020 về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, ngăn chặn việc đưa người Việt Nam ra nước ngoài.
Các cục nghiệp vụ tăng cường nắm tình hình, kịp thời trao đổi với công an các đơn vị địa phương phát hiện, ngăn chặn, xử lý từ sớm, từ xa các hành vi nhằm đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép và người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh cử các tổ công tác trực tiếp phối hợp hướng dẫn công an các đơn vị địa phương nắm chắc tình hình, phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Chặt chẽ nghiêm ngặt các cửa khẩu, đường mòn lối mở trên tuyến biên giới, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Hướng dẫn công an các địa phương tăng cường quản lý lưu trú của người nước ngoài trên địa bàn, kịp thời phát hiện, đề xuất xử lý đối với các trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép lưu trú tại địa phương.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Cục An ninh điều tra trong phạm vi chức năng nhiệm vụ thẩm quyền, phối hợp hướng dẫn công an các đơn vị địa phương làm rõ các đường dây đưa người xuất nhập cảnh trái phép, kịp thời truy cứu trách nhiệm hình sự theo đúng quy định của pháp luật đối với các cá nhân tổ chức có liên quan. 5.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tăng cường nắm tình hình trên không gian mạng, khẩn trương xác minh làm rõ, xử lý kịp thời, nghiêm minh đúng quy định của pháp luật đối với các hành vi đăng tải, phát tán thông tin sai sự thật về tình hình liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép, tình hình dịch bệnh COVID-19, xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước có liên quan.
Công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân tích cực phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm, nhất là các dấu hiệu liên quan xuất nhập cảnh trái phép, đi đôi với xử lý kịp thời tin báo tố giác của người dân có liên quan để phối hợp đấu tranh xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật. Tiếp tục hợp tác quốc tế, trao đổi thông tin với công an địa phương các nước bạn trong phòng chống dịch bệnh COVID-19, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới, phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia. Chuyển sang những thông tin khác, tại Bắc Ninh, Công an huyện Tiên Du vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Chiến trú tại tỉnh Nghệ An và Nguyễn Văn Tú trú tại tỉnh Hải Dương về tội cướp tài sản.
Để có tiền tiêu xài, hai đối tượng đã bàn nhau cướp tài sản của người đi đường. Và trước khi gây án, Chiến và Tú đã chuẩn bị dao nhọn, điều khiển xe chạy dọc các tuyến đường vắng vào ban đêm. Khi phát hiện người đi đường thì bám theo sau, áp sát xe bị hại rồi dùng dao khống chế, đe dọa và cướp xe máy, tiền, điện thoại.
Với thủ đoạn như trên, chỉ từ ngày 23 tháng 7 cho đến ngày 25 tháng 7, các đối tượng đã liên tiếp gây ra 4 vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Tiên Du, huyện Thuận Thành và huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Hiện cơ quan công an đã thu hồi 3 xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thái Sơn, 28 tuổi, hộ khẩu thường trú tại Bình Dương để điều tra vì liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào tối ngày 27 tháng 7 trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Theo như thông tin ban đầu thì vào khoảng hơn 18 h ngày 27 tháng 7, anh Tà Văn Luận trú tại Ninh Thuận điều khiển xe máy và bị một nam thanh niên khoảng hơn 30 tuổi truy đuổi trên đường Phú Lợi.
Khi anh Luận chạy vào hẻm thuộc phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một thì đã bị nam thanh niên ép ngã xe và liên tục đánh vào người.
Sau khi đánh gục anh Luận, nam thanh niên lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường. Anh Luận được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện.
Sau vài tiếng đồng hồ gây án, Nguyễn Thái Sơn đã đến công an thành phố Thủ Dầu Một đầu thú. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh.